Hơn 10 đối tượng nghi là người của nhóm tín dụng đen đã kéo vào một nhà cụ bà ở huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Đập phá hết các tài sản có giá trị rồi mới bỏ đi.
Vụ việc được camera an ninh ghi lại, hiện công an huyện Châu Thành đang xác minh làm rõ.
Một số đối tượng liên quan trong vụ việc đã được công an triệu tập lên để lấy lời khai.
Trước đó vào lúc 15 h 45 phút ngày 27 tháng 6, tại nhà một cụ bà 78 tuổi trú tại xã Long Trì, huyện Châu Thành.
Nhóm đối tượng hơn 10 người đã xông vào đập phá tài sản đồ đạc.
Trước khi vào nhà, nhóm đối tượng đã đập hỏng camera gắn ở khu vực cửa chính.
Sau đó tiếp tục lao vào trong nhà để đập phá các vật dụng tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định một thành viên trong nhà bà cụ mắc nợ nhưng chưa trả.
Nên đã bị nhóm đối tượng này kéo đến đập phá và đe dọa.